các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Khởi tố bắt tạm giam đối với Sa Văn Công, sinh năm 1957, trú tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đầu tư và phát triển nông thôn An Trung thuộc công ty An Trung.
Cơ quan điều tra xác định công ty An Trung là đơn vị nhà thầu phụ.
Đã vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng trong quá trình thực hiện dự án trên.
Liên quan đến vụ án, trước đó Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành bắt tạm giam.
Ba đối tượng gồm Thái Minh Hoàng, nguyên giám đốc Ban Quản lý Đầu tư xây dựng huyện Nam Giang.
Nguyễn Đình Tấn, giám đốc công ty cổ phần tư vấn giám sát Bách Khoa.
Phạm Văn Hải, giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng và du lịch ICT.
Hành vi sai phạm của các đối tượng tại dự án này đã gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 3,1 tỷ đồng.
Vì cần tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy sử dụng.
Hai đối tượng Phan Ngọc Vũ và Vũ Thanh Hổ cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột đã giả danh công an.
Rồi dùng hung khí khống chế một người dân để cướp tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản này.
Ngày năm tháng 1, vì cần tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy để sử dụng.
Nên Vũ đã rủ Hổ đi tìm tài sản của người dân sơ hở để chiếm đoạt.
Khi thấy anh Trần Hoàng Hiệp, chú tại xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đang nằm nghỉ ở bờ đập hồ Ea Khao nên hai đối tượng đến tự xưng là công an.
Rồi khống chế ép lên xe máy trở về trụ sở làm việc.
Sau khi chở đi được khoảng 2 km vào đường dãy cà phê vắng người.
Đối tượng đã lấy kéo nhọn, khống chế và cướp sợi dây chuyền của anh Hiệp.
Đang đeo trên cổ rồi tẩu thoát.
Sau khi cướp được, cả hai đã mang đến một tiệm vàng bán được hơn 7 triệu đồng.
Rồi chia nhau tiêu xài.
Thưa quý vị, pháo hoa là sản phẩm kinh doanh có điều kiện.
Do đó, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khuyến cáo tới người tiêu dùng.
Mua sản phẩm pháo hoa tại các cửa hàng, địa điểm kinh doanh.
Được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Và các hoạt động mua bán ngoài phạm vi các cửa hàng của nhà máy Z một.
Và Tổng Công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng.
Là trái với quy định của pháp luật.
Trường hợp phát hiện các hoạt động kinh doanh, mua bán.
Pháo hoa tại các địa điểm ngoài phạm vi các cửa hàng.
Được công bố của nhà máy Z121 và Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng.
Hay trên môi trường mạng. Đề nghị người tiêu dùng kịp thời cung cấp thông tin.
Cho các cơ quan chức năng có thẩm quyền để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trường hợp phát hiện tổ chức cá nhân bán pháo hoa cao hơn giá niêm yết tại cửa hàng.
Hoặc giá bán do nhà máy Z121 công bố, đề nghị người dân cung cấp thông tin.
Đến tổng đài tư vấn hỗ trợ người tiêu dùng của Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Bộ Công Thương theo số điện thoại 1800 6838 hoặc đường dây nóng của nhà máy Z1.
Theo số điện thoại 0865 345 121 hoặc 01 02103 865 055 để kịp thời xử lý theo quy định của pháp luật.
Và trong phần cuối của bản tin sẽ là thông tin về.
Truy nã tội phạm. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị, các đồng chí và các bạn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Khắc Mạnh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 113 Lán Bè, phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy. Bên cạnh đó,
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Nghĩa Binh, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nhông Nương Tụ, xã Phú Sơn, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau mép phải.
Và đối tượng Phạm Thế Văn.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1, xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Bị công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã về tội.
Làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của cơ quan công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.